Đến chiều nay, vùng ven biển Cà Mau đã xuất hiện gió mạnh và kèm mưa, công tác chằng chống nhà cửa trong dân gần như hoàn tất.
Các tàu đã neo đậu an toàn và tuyệt đối không để ngư dân ở lại tàu.
Tất cả người dân sống tại cửa biển, rừng phòng hộ đã được di rời vào nơi an toàn.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cùng với các bộ ngành trung ương đi chỉ đạo trực tiếp công tác ứng phó bão tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng chỉ đạo tăng cường việc neo buộc tàu, khẩn trương cao nhất cho việc di rời cư dân sống ven biển, ven các cửa sông, những điểm giao nhau của những tuyến sông lớn.
Hiện chiều cường đang lên cao, gây ngập tại những điểm thấp, ưu tiên di rời người già, trẻ em và tài sản vào những nơi tránh trú an toàn.
Tối nay, Phó Thủ tướng tiếp tục làm việc với lãnh đạo tỉnh Cà Mau. Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin trong bản tin thời sự sau.